Sáng nay mùng 2 tháng 3 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Mươi năm ngày biên phòng toàn dân và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã biểu dương và chúc mừng những chiến công và thành tích xuất sắc.
Sự trưởng thành vượt bậc của các thế hệ cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng trong suốt 60 năm qua, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng nhấn mạnh, biên giới là phên dậu bờ cõi quốc gia, là sự thiêng liêng, bất khả xâm phạm, được cha ông ta dày công gây dựng.
Gìn giữ từ hàng ngàn đời nay, do vậy cán bộ bộ đội biên phòng cần phải gìn giữ và bảo vệ khu vực này.
Thủ tướng cũng nêu rõ, Đảng, Nhà nước luôn coi trọng và xác định bảo vệ biên giới quốc gia là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Mang tính sống còn đến sự phát triển ổn định của đất nước. Hiện đất nước đang bước vào giai đoạn mới của quá trình phát triển hội nhập ngày càng sâu rộng.
Với những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen, đòi hỏi phải tăng cường hơn nữa công tác quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia.

Thủ tướng yêu cầu thực hiện tốt công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức trách nhiệm, tạo sự đồng thuận trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và cả hệ thống chính trị trong bảo vệ biên giới quốc gia.
Xây dựng khu vực biên giới vững mạnh gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh, xây dựng nền biên phòng toàn dân và thế trận biên phòng vững chắc.
Thế trận biên phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc ở khu vực biên giới. Bộ đội biên phòng phối hợp.

Thủ tướng cũng yêu cầu bộ đội biên phòng phải phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân kết hợp với sức mạnh thời đại, mở rộng hợp tác quốc tế, bảo vệ biên giới hòa bình, ổn định.
Chú trọng công tác đối ngoại biên phòng, giao lưu nhân dân để lực lượng cán bộ và nhân dân hai bên biên giới đoàn kết hữu nghị.
Thủ tướng yêu cầu các ban bộ ngành, các cấp ủy Đảng và chính quyền địa phương nhận thức sâu sắc quan điểm của Đảng, Nhà nước về quản lý bảo vệ biên giới.
Chủ động tham mưu cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước để có đối sách phù hợp, xử lý hiệu quả các tình huống ở biên giới, không để bị động bất ngờ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao tặng huân chương quân công hạng nhất cho bộ đội biên phòng.